Thưa quý vị, chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp đoàn đại biểu Quốc hội Hungary do ông Jakab István, Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary làm trưởng đoàn.
Vui mừng chào đón Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary Jakab István và đoàn đại biểu Quốc hội Hungary sang thăm làm việc tại Việt Nam nhân dịp đầu năm mới 2019.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ tin tưởng chuyến thăm lần này của đoàn sẽ góp phần củng cố và tăng cường hơn nữa mối quan hệ hữu nghị.
Hợp tác truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và Hungary.
Cũng như quan hệ hợp tác nghị viện song phương giữa hai nước.
Khẳng định Việt Nam và Hungary có quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ hợp tác nhiều mặt với Hungary.
Và hy vọng trong thời gian tới, hai nước tiếp tục hợp tác hiệu quả tại các diễn đàn đa phương, nhất là tại Liên Hợp Quốc và trong khuôn khổ ASEM.
Bày tỏ cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Việt Nam đã dành thời gian tiếp đoàn.
Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary Jakab István cũng bày tỏ mong muốn mối quan hệ hợp tác trong các lĩnh vực của hai nước sẽ không ngừng được tăng cường và phát triển trong thời gian tới.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã có buổi tiếp ông Jakab István, Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary.
Hai bên bày tỏ vui mừng khi nhận thấy quan hệ hai nước ngày càng tốt đẹp và cho rằng thông qua chuyến thăm này sẽ góp phần củng cố và làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị.
Hợp tác truyền thống tốt đẹp giữa hai đảng, hai nhà nước Việt Nam Hungary.
Năm 2018, kim ngạch thương mại hai chiều của hai bên đạt gần 600 triệu đô la, tăng 70% so với năm 2017.
Tuy nhiên, điều này vẫn chưa tương xứng với tiềm năng của hai bên.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đề nghị trong thời gian tới cần tích cực phối hợp tổ chức các hoạt động xúc tiến thương mại.
Hỗ trợ doanh nghiệp hai nước tìm kiếm cơ hội hợp tác, đầu tư trong các lĩnh vực mà hai bên có tiềm năng và thế mạnh.
Đặc biệt với vai trò là thành viên tích cực của EU, Việt Nam đề nghị Hungary tiếp tục ủng hộ.
Thúc đẩy quan hệ toàn diện giữa Việt Nam và EU, trong đó có việc ký chính thức và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA.
Hungary luôn coi Việt Nam là đối tác ưu tiên trong chính sách hỗ trợ phát triển quốc tế ODA với việc cam kết vốn vay ưu đãi 440 triệu euro.
Để thực hiện những dự án trong lĩnh vực ưu tiên chính của hai nước, cũng như tháo gỡ các vướng mắc để tiến hành xây dựng.
Bệnh viện Ung Biếu Cần Thơ bằng vốn vay ưu đãi trị giá gần 60 triệu euro.
Trong khuôn khổ chuyến thăm lần này của đoàn, hai bên sẽ tổ chức tọa đàm lần thứ hai về chủ đề phát triển nông nghiệp bền vững và an toàn thực phẩm.
Nhằm tạo cơ hội để chuyên gia hai nước trao đổi kinh nghiệm và đánh giá tiềm năng hợp tác trong lĩnh vực này.
Trước đó, ông Jakab István, Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary cùng đoàn đại biểu đã có buổi làm việc với Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội.
Cũng như làm việc với nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Hungary.
Hai bên đều bày tỏ mong muốn trong thời gian tới.
Sẽ có nhiều trao đổi đoàn các cấp giữa Quốc hội hai bên, Ủy ban hai nước cũng như các nhóm nghị sĩ nhằm học hỏi thêm các kinh nghiệm trong các lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Chiều nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo điều hành giá đã chủ trì cuộc họp đánh giá kết quả hoạt động năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Năm 2018, chỉ số giá tiêu dùng tăng 3,54%, thấp hơn khá nhiều so với.
Mục tiêu đề ra là khoảng 4% và là năm thứ ba liên tiếp kiểm soát lạm phát dưới 4%, góp phần quan trọng vào thành công chung của kinh tế, xã hội, củng cố nền tảng vĩ mô, tạo niềm tin với người dân và doanh nghiệp vào công tác điều tra của chính phủ và các bộ ngành.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu các bộ ngành địa phương điều hành chỉ số giá tiêu dùng trong khoảng 3,3 đến 3,9%, đảm bảo thực hiện đúng yêu cầu nghị quyết số 01 NQCP của Chính phủ ngày 1 tháng 1 năm 2019 là kiểm soát chỉ số này dưới 4.

phó thủ tướng vương đình huệ yêu cầu các bộ ngành địa phương điều hành chỉ số giá tiêu dùng trong khoảng ba ba ba chín đảm bảo thực hiện đúng yêu cầu nghị quyết số giá tiêu dùng trong khoảng ba ba ba chín